Thưa quý vị, trong khi chờ đợi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cấp bổ sung hạn ngạch khai thác vùng khơi.
Tại Đà Nẵng đã xuất hiện tình trạng ngư dân tự cải hoán tàu không phép.
Việc này tiềm ẩn nhiều rủi ro khi các tàu có thể bị thu hồi giấy phép khai thác đã được cấp trước đây.
Với chiều dài 14,5 mét, con tàu này đang được gấp rút sửa chữa để đón đầu việc bổ sung cấp phép hạn ngạch khai thác vùng khơi của Bộ Nông nghiệp.
Bởi theo quy định, chỉ những tàu dài trên 15 mét mới được cấp phép khai thác vùng khơi.
Do đó các chủ tàu sẽ cải hoán, làm lại ván vỏ và nối thêm để đạt chiều dài trên 15 mét. Họ mua tàu nên là 14 năm, bây giờ thì họ mua về để cỡ hoán đủ 15 năm để đủ công suất, để đủ cái vỏ, để đủ chiều dài.
Theo nhiều ngư dân, việc tự ý cải hoán tàu cá là trái với những quy định hiện hành.
Bởi nếu không được sự chấp thuận của cơ quan chức năng sẽ không đăng kiểm được.
Điều này đồng nghĩa với việc tàu sẽ không được ra khơi.
Do không có giấy đăng kiểm theo quy định. Vì mỗi một lần mà họ đăng kiểm xong phải lấy máy họ chụp cái hình tàu mình đem về bên đăng kiểm một cái. Nếu mà sai là người ta không chịu, họ phạt. Nên cái gì mà có giấy phép, không xin giấy phép thì không làm.
Việc ngư dân tự cải hoán tàu thuyền khi chưa có sự hướng dẫn của cơ quan chức năng.
Tiềm mẩn rất nhiều rủi ro bởi hạn ngạch cấp bổ sung chưa có.
Rất có thể ngư dân sẽ bị thu hồi giấy phép được cấp trước đó do thực hiện việc cải hoán trái quy định. Cũng rủi ro cho ngư dân. Thứ nhất.
Là việc làm ấy chưa được cho phép. Thứ hai là cải hoán như thế nào để bảo đảm là phù hợp với đăng kiểm.
Phù hợp với cái hướng dẫn, tại vì sắp tới chắc chắn là nó sẽ có một cái lộ trình cho cải hoán.
Cái thứ hai nữa là nó phải có những cái hướng dẫn về cải hoán.
Trong khi việc bổ sung hạn ngạch khai thác vùng khơi chưa thông qua.
Ngư dân cần tiếp tục chờ đợi sự hướng dẫn của cơ quan chức năng.
Tránh tình trạng tiền mất tật mang khi tự ý cải hoán tàu thuyền không phép.
Tiếp nối chương trình.
Bình Dương giải cứu gần 40 hành khách bị kẹt trong xe khách gặp nạn.
Nhộn nhịp chợ hẹn mùa nước nổi.
Sáng nay tại Bình Dương đã xảy ra vụ việc một xe khách mất lái tông vào cây bên đường.
Tai nạn đã làm hỏng cửa lên xuống, khiến cho hàng chục hành khách bị mắc kẹt trên xe.
Tai nạn xảy ra vào khoảng 5 giờ sáng nay khi xe khách biển kiểm soát 81B.
Chạy tuyến Gia Lai - Thành phố Hồ Chí Minh lưu thông trên đường Mỹ Phước Tân Vạn, Bình Dương.
Né va chạm với xe máy và bị mất lái lao lên vỉa hè, đâm bật gốc cây xanh ven đường rồi dừng lại.
Cú đâm mạnh làm cửa lên xuống duy nhất của xe khách bị hư hỏng, không mở được.
Khiến 39 hành khách trên xe hoảng loạn kêu cứu.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Thủ Dầu Một đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường cùng người dân phá cửa.
Đưa hành khách và người bị thương ra ngoài.
Rất may vụ tai nạn không gây tử vong, có hai người bị thương được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Và hai người khác bị xây sát nhẹ.
Thưa quý vị, liên quan đến việc tẩy độc sau vụ cháy công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Theo thông tin mới nhận từ binh chủng hóa học thì nguồn thủy ngân hiện đã bị cô lập.
Như vậy là sau 10 ngày thực hiện nhiệm vụ tiêu tẩy nhà kho công ty Rạng Đông.
Các lực lượng đã khống chế được nguồn thủy ngân độc hại này.
Trong những ngày qua, Urenco 10 đã tháo dỡ sắt thép, vật liệu xây dựng, gạch vỡ, bóng đèn, cho xỉ.
Bộ đội hóa học phun giải hóa chất, đảm bảo phế thải an toàn trước khi vận chuyển đến nơi xử lý.
Song song với đó, bộ đội hóa học tổ chức quan trắc môi trường để kịp thời phát hiện vật chất.
Có nguy cơ gây ô nhiễm, nhanh chóng xử lý, không làm ảnh hưởng đến sức khỏe người lao động và môi trường.
Đến chiều hôm qua 21 tháng 9, đơn vị đã thu gom 200 tấn cho xỉ ở kho Dạng Đông.
Dự kiến Urenco 10 sẽ bàn giao 2.000 m hai trong tổng số 6.000 m hai mặt bằng nhà kho bị cháy.
Cho bộ đội hóa học để tiêu tẩy bằng hóa chất phản ứng với thủy ngân, tạo ra hợp chất không độc hại.
Những ngày tới, lực lượng chức năng tiếp tục phối hợp duy trì quan trắc.
Tổ chức trinh sát môi trường các khu vực lân cận và phun hóa chất chuyên dụng ở các vị trí cần tiêu tẩy.
Thưa quý vị, cơ quan chức năng của tỉnh Hưng Yên vừa xử phạt hành chính 6 trường hợp khai thác khoáng sản.
Khai thác cát không có giấy phép với tổng số tiền gần 700 triệu đồng.
Cụ thể gồm ông Lê Sĩ Sơn và ông Lê Sĩ Xanh cùng ở xã Hàm Tử, huyện Khói Châu.
Ông Vũ Văn Hiệp, xã Thụy Phú, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Mỗi trường hợp bị phạt 150 triệu đồng.
Ông Lê Văn Dũng ở xã Ngũ Phúc, huyện Kim Thành, Hải Dương bị phạt 120 triệu đồng. Ngoài.
trong hai ngày qua bệnh viện đa khoa khu vực định quán huyện định quán tỉnh đông nai
tiếp nhận chín người bị ong vỏ vẽ đốt phải nhập viện điều trị
Trong lĩnh vực khai thác khoáng sản. Trong 2 ngày qua, Bệnh viện Đa khoa khu vực Định Quán, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai tiếp nhận 9 người bị ong vò vẽ đốt phải nhập viện điều trị.
Sau khi được truyền huyết tương, kháng sinh chống viêm, bù điện giải.
Sức khỏe của các bệnh nhân đã ổn định và có thể xuất viện trong vài ngày tới.
Theo người dân cho biết, đàn ong xuất phát từ một tổ ong rất lớn nằm trên trụ điện trung thế.
Dọc tuyến đường tỉnh lộ Cao Cang thuộc ấp 5 xã Gia Canh, huyện Định Quán.
Do bị động nên đàn ong đã bay ra ngoài và tấn công người đi đường.
Theo các bác sĩ, vết đốt của ong vò vẽ có thể gây suy thận, tán huyết, suy hô hấp, suy đa cơ quan.
Đặc biệt, ong đốt có thể gây những biến chứng nguy hiểm, thậm chí có thể gây sốc phản vệ dẫn tới tử vong.
Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Thanh Hóa vừa thông tin đến các doanh nghiệp trên địa bàn.
Về hiện tượng mạo nhận là người nhà, là sân sau của lãnh đạo, cán bộ công chức Sở Kế hoạch và Đầu tư để trục lợi.
Theo đó, có nhiều đối tượng mạo nhận là người nhà của lãnh đạo Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Thanh Hóa.
Đề nghị thu phí để đứng ra giải quyết hồ sơ thủ tục.
Thuộc thẩm quyền của sở hoặc tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét giải quyết.
Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Thanh Hóa khẳng định tất cả các hồ sơ thủ tục thuộc thẩm quyền giải quyết của sở.
Hoặc thuộc chức năng tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh đều phải thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Sở cũng đề nghị các cơ quan, đơn vị, các doanh nghiệp cần cảnh giác về hành vi mạo nhận, lừa đảo để trục lợi bất chính này.
Thưa quý vị, Công an thành phố Hồ Chí Minh và Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam vừa ký kết quy chế phối hợp trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Việc ký kết nhằm góp phần bảo đảm an ninh an toàn hàng không dân dụng trên địa bàn tp Hcm.
Theo đó, từ năm 2012 đến năm 2019, các lực lượng của Công an thành phố Hồ Chí Minh, Cảng vụ Hàng không miền Nam.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã phát hiện.
Xử lý 18 vụ hành khách đe dọa có bom, 513 trường hợp hành khách vận chuyển vũ khí, công cụ hỗ trợ, vật phẩm nguy hiểm sai quy định.
Hai vụ vận chuyển hàng lậu, 17 vụ hành khách vận chuyển trái phép chất ma túy qua đường hàng không.
Dẫn giải 689 đối tượng truy nã, can phạm đi máy bay, giải quyết 224 vụ gây dối trật tự trên máy bay.
Công an thành phố đã chỉ đạo các đơn vị trực thuộc, công an các quận Tân Bình, Gò Vấp, Phú Nhuận.
Trong thời gian tới, tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác phối hợp, thực hiện việc bảo đảm an ninh trật tự, an toàn phòng cháy chữa cháy hiệu quả, chủ động, có chiều sâu.
Thưa quý vị, một chương trình diễn tập phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn quy mô lớn do Bộ Công an chủ trì, phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng sẽ được triển khai vào đầu tháng 10 tới.
Hiện phương án diễn tập phòng cháy chữa cháy tìm kiếm cứu hộ cứu nạn tại cụm trung cư cao cấp.
Mại và khách sạn trên địa bàn đang được chuẩn bị triển khai với khoảng 700 người tham gia vào hai phần là diễn tập cơ chế và diễn tập thực binh.
Các đơn vị có liên quan sẽ tham gia bảo đảm trật tự an toàn giao thông, an ninh trật tự, không để xảy ra phức tạp tại khu vực diễn tập.
Theo phản ánh của người dân, thời gian qua, nhiều tuyến đường của thành phố Hà Nội tiếp tục xuất hiện tình trạng xe khách liên tỉnh dừng đỗ đón trả khách sai quy định.
Trước thực trạng này, Sở Giao thông Vận.
Tại Hà Nội đã đề xuất lực lượng chức năng mạnh tay xử lý những trường hợp xe khách vi phạm.
Sở cho biết sau khi nhận được phản ánh đã tăng cường kiểm tra, xử lý các trường hợp xe khách vi phạm dừng đỗ đón trả khách tùy tiện.
Các nhà xe vi phạm sẽ phải ký cam kết chấp hành nghiêm các quy định và trong 2 đến 3 tháng tiếp theo nếu còn tái diễn tình trạng này.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ kiên quyết báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố điều chuyển hành trình cấm các xe này vào khu vực nội đô.
Thưa quý vị, Bay trên mùa vàng năm 2019, đó là tên gọi của lễ hội Festival Dù Lượn vừa diễn ra tại đèo Khau Phạ, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đã có tới 150 phi công tham gia festival này, tạo nên một khung cảnh đầy ấn tượng.
Thu hút sự quan tâm của hàng nghìn du khách.
Tháng 9 là lúc Mù Cang Chải vào thời điểm đẹp nhất trong năm, mùa lúa đổ vàng trên những thửa ruộng bậc thang.
Đây cũng là thời điểm tuyệt vời để các phi công thực hiện những chuyến bay cho khách ưa du lịch mạo hiểm.
Với chủ đề thi trình diễn bay đôi, du khách đã được chứng kiến các phi công trình diễn dù lượn và tổ chức bay đôi rất hấp dẫn, ấn tượng.
Màn trình diễn do hơn 100 phi công trong và ngoài nước đến từ câu lạc bộ dù lượn Việt Wings Yên Bái.
Phối hợp với các câu lạc bộ dù lượn trong nước và quốc tế thực hiện nhằm tạo cơ hội cho du khách được trải nghiệm, khám phá.
Thưởng thức vẻ đẹp hùng vĩ của thung lũng Khau Phạ với những thửa ruộng bậc thang óng ánh màu vàng.
Khau Phạ là một trong những đèo dài nhất đất nước, cao trên 1.200 mét so với mực nước biển.
Điểm cất cánh cách điểm hạ cánh trên cao khoảng 600 mét.
Với các điều kiện tự nhiên về địa hình, gió và đặc biệt vào thời điểm mùa lúa chín vàng.
Nơi đây đã trở thành điểm bay hấp dẫn của môn thể thao dù lượn.
Khau Phạ được nhiều phi công trong nước và quốc tế đánh giá là một trong những điểm nhảy dù lượn đẹp nhất thế giới.
Thưa quý vị, thời điểm này nước lũ đang dâng cao trên các cánh đồng.
Và đây cũng là lúc mà hoạt động khai thác mua bán thủy sản tại khu vực đầu nguồn tỉnh Đồng Tháp trở nên sôi động hẳn lên.
Thu hoạch sau một đêm đánh bắt được bà con bán cho thương lái tại các địa điểm đã được giao ước trước đó như bến sông, bờ kênh.
Việc mua bán diễn ra nhanh chóng và nhộn nhịp, gợi lên hình ảnh đặc trưng ở những vùng quê vào mùa nước nổi.
Dù trời còn nhá nhem tối, nhưng ánh sáng của những chiếc đèn pha chính là dấu hiệu để người bán và người mua tìm đến nhau.
Mỗi phương tiện chở từ vài cân đến vài chục cân, chủ yếu là cá linh đã được người đánh bắt lựa sẵn nên việc mua bán rất nhanh gọn.
thu hoạch sau một đêm đánh bắt được bà con bán cho thương lái tại các địa điểm đã được giao ước trước đó như bến sông bờ canh

Đây là bến tập kết mua bán thủy sản ở xã Thường Thới Hậu B, huyện Hồng Ngự.
Từ 4 đến 5 giờ sáng, hoạt động mua bán ở đây bắt đầu diễn ra nhộn nhịp hơn để chuẩn bị cho cá kịp lên phiên chợ sáng.
Từng phương tiện đánh bắt thủy sản xếp hàng để chờ cân cá.
Bên cạnh những ngư dân địa phương, còn có cả những ngư dân nước bạn Campuchia qua đây giao thương mua bán.
Tôi đi 4 giờ, về đây 5 giờ cân cá, có ngày ít ngày nhiều, khoảng vài chục, 100 kg, có khi 200 kg không biết được.
Mình không có sở làm, một năm hai mùa lúa nên người dân Campuchia cũng đi thành phố, đi Thái y như người Việt Nam.
Mỗi năm đến mùa nước nổi, các vùng quê ở các tỉnh miền Tây thường xuất hiện những điểm chợ hẹn, được xem như thỏa thuận riêng giữa những người bán và người mua thủy sản đánh bắt từ tự nhiên.
Chợ hẹn chỉ kéo dài tầm 4 tháng mùa nước nổi, sau đó tự giải tán.
Khi ngưng hoạt động đánh bắt. Hình thức nhóm chợ này góp phần làm sinh động cho bức tranh miền Tây sông nước mỗi khi mùa nước nổi về.
Trong phần tin quốc tế, Ả Rập Xê Út khẳng định có bằng chứng chống lại Iran.
Bạo lực bùng phát trong các cuộc biểu tình tại Pháp. Thưa quý vị.
Ngoại trưởng của Ả Rập Xê Út cho biết nước này có đủ bằng chứng chứng minh Iran có liên quan đến vụ tấn công vào hai cơ sở lọc dầu.
và khẳng định có bằng chứng chống lại iran
Trả thích đáng nếu kết quả điều tra cho thấy Iran là thủ phạm.
Phát biểu tại một cuộc họp báo, Ngoại trưởng Ả Rập Xê Út, ông Adel al-Jubeir khẳng định.
Những bằng chứng mà nước này có trong tay là thuyết phục và chỉ còn chờ kết quả điều tra chính thức để xác thực thêm.
Chúng tôi chắc chắn rằng vụ phóng tên lửa không đến từ Yemen mà nó đến từ phía Bắc.
Cuộc điều tra sẽ chứng minh điều đó.
Chúng tôi sẽ công bố kết quả điều tra với thế giới và đưa ra những biện pháp cần thiết.
Ông Al Jubeir nhấn mạnh những thách thức mà Ả Rập Xê Út đang phải đối mặt đòi hỏi nước này cần tăng cường hợp tác an ninh hơn nữa.
Với các đối tác và đồng minh nhằm bảo đảm không tái diễn các vụ việc tương tự gây gián đoạn nguồn cung năng lượng toàn cầu.
Như tôi đã đề cập ngay từ đầu, sự gián đoạn hiện nay xảy ra ở cấp toàn cầu.
Nên chúng tôi tin rằng thế giới phải cùng có trách nhiệm đảm bảo an toàn và an ninh cho khu vực.
Hiện Iran chưa có phản hồi trước cáo buộc mới nhất từ Ả Rập Xê Út.
Và vẫn bác bỏ mọi cáo buộc này. Liên Hợp Quốc khẳng định cần phải chờ kết quả điều tra chính thức.
Và ngăn cản bất kỳ hành động leo thang căng thẳng nào trong thời điểm này.
Cuộc biểu tình của phong trào áo vàng và tuần hành vì môi trường tại Pháp đã biến thành bạo lực.
Khi các phần tử quá khích đã phá hoại tài sản và tấn công cảnh sát.
Buộc lực lượng chức năng phải sử dụng hơi cay và bắt giữ hàng trăm người.
Giới chức Pháp cho biết, ban đầu các cuộc biểu tình với khoảng
Người tham gia diễn ra khá ôn hòa. Tuy nhiên, sau đó đã xuất hiện khoảng 1.000 đối tượng.
Quá khích trà trộn vào dòng người. Họ dựng rào chắn, đốt các phương tiện giao thông.
Ném sơn vào các tòa nhà ngân hàng và đụng độ với cảnh sát.
Ít nhất hai tòa nhà, nhiều xe máy và tài sản khác đã bị hư hại.
Cảnh sát đã phải dùng tới hơi cay để ngăn cản những phần tử quá khích trên đại lộ Champs Élysées.
Tới 18 giờ cùng ngày theo giờ địa phương, cảnh sát đã bắt giữ 163 đối tượng.
Trước đó, chính phủ Pháp đã triển khai 7.500 cảnh sát và điều động các loại xe bọc thép.
Tại thủ đô Paris để bảo đảm an ninh. Hơn 30 trạm tàu điện ngầm cũng bị đóng cửa.
Các chuyên gia Viện Nghiên cứu Vũ trụ Quốc gia Brazil cho biết số vụ cháy rừng tại Brazil.
Lên tới mức cao nhất trong vòng 7 năm qua và đã có xu hướng giảm nhẹ từ đầu tháng này.
Tuy nhiên, kể từ đợt bùng phát dữ dội hồi tháng 8 vừa qua.
Thì nạn cháy rừng tại rừng Amazon ở Brazil vẫn diễn biến phức tạp.
Theo kết quả phân tích các hình ảnh vệ tinh mới nhất từ Viện Nghiên cứu Vũ trụ Quốc gia Brazil.
Từ tháng 1 năm nay, tại Brazil đã xảy ra hơn 131.000 vụ cháy rừng.
Các vụ cháy xuất phát chủ yếu là do hoạt động phát quang của con người.
Để phục vụ cho nông nghiệp và chăn nuôi gia súc.
Diện tích rừng bị chặt phá tại đây đã tăng gấp đôi, với diện tích rừng bị phá mỗi giờ.
Tương đương với diện tích của 110 sân đá bóng.
Riêng tại bang Rhodonia, trong các ngày 18 và ngày 19 tháng 9, số vụ cháy rừng đã tăng.
1.915%, từ 12 vụ của ngày hôm trước lên 242 vụ trong ngày hôm sau.
Trước diễn biến nghiêm trọng của các vụ cháy rừng và sự chỉ trích của cộng đồng quốc tế.
Tổng thống Brazil Bolsonaro đã điều động hơn 7.000 binh sĩ và 16 máy bay chiến đấu.
Để khống chế đám cháy lan rộng, cũng như ngăn chặn hoạt động chặt phá rừng và khai khoáng bất hợp pháp.
Lễ hội bia truyền thống Oktoberfest 2019 cũng là lễ hội bia lần thứ 186.
Đã chính thức đón chào du khách tới thành phố Munich của Đức.
Diễn ra đến ngày
Tháng 10, ban tổ chức lễ hội hy vọng đón hơn 6 triệu lượt du khách khắp nơi trên thế giới đến đây.
Để thưởng thức những loại bia tuyệt hảo cùng những món đồ nhắm đặc trưng.
Mỗi du khách khi đến với lễ hội sẽ được tận hưởng bầu không khí lễ hội đậm chất truyền thống.
Gắn với phong tục của xứ Bavarian, được đắm chìm trong sự nồng hậu của người dân địa phương.
Và thả mình theo những giai điệu mang âm hưởng dân gian đặc sắc.
Năm nay, lễ hội Oktoberfest gắn với chủ đề bảo vệ môi trường, chống biến đổi khí hậu.
Ban tổ chức chia sẻ mong muốn của những người tổ chức về một lễ hội xanh đầy ý nghĩa.
Năm nào tôi cũng đến đây, tôi hy vọng tất cả mọi người ở đây sẽ có khoảng thời gian vui vẻ.
Thưởng thức được nhiều loại bia và ăn nhiều kẹo hạnh nhân.
Mọi thứ tuyệt vời, lễ hội thật ý nghĩa.
Lễ hội Oktoberfest có nguồn gốc từ một lễ cưới trong gia đình hoàng tộc của xứ Bavarian vào năm 1800.
Từ năm 1819, lễ hội đã trở thành sự kiện chính thức của thành phố Munich.
Lễ hội năm nay được tổ chức trên diện tích hơn 34,5 hectare và cần tới 13.000 người phục vụ.